Thưa quý vị, hai phương tiện khai thác cát trái phép trên tuyến sông Hồng đã bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hưng Yên vừa phát hiện và bắt quả tang.
Tại thời điểm phát hiện thì trên khoang chứa tàu của tàu BT 2679 có khoảng 400 mét khối cát, còn trên tàu VR 15037806 có 5 người.
Tất cả những người trên đều không xuất trình được giấy chứng nhận khả năng chuyên môn và giấy tờ của phương tiện, đồng thời thừa nhận hoạt động khai thác cát là trái phép.
Điều tra ban đầu cho thấy thủy thủ trên tàu VR 15037806 khai nhận đã thực hiện theo chỉ đạo của người đàn ông tên là Tâm, không rõ địa chỉ.
Trong khi đó, thì những người trên tàu BT 2679 cho biết họ được một người tên Vận liên hệ để lấy cát và trở đi nơi khác.
Hiện Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hưng Yên đã lập biên bản vụ việc, tạm giữ phương tiện và phối hợp với các đơn vị chức năng củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian qua thì Công an Quảng Ngãi cũng đã phát hiện nhiều vi phạm trong khai thác khoáng sản, đặc biệt là tình trạng doanh nghiệp khai thác cát trái phép đem bán.
Sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Quảng Ngãi.
Ngày 26 tháng 11, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đang mở rộng điều tra vụ khai thác khoáng sản trái phép tại khu du lịch Thiên Đàng, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Trong thời gian dài, ông Phạm Văn Hải, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Nam Quảng Nam, ông chủ khu du lịch sinh thái Thiên Đàng, đã bán cát trong khu vực khu du lịch sinh thái Thiên Đàng cho công ty trách nhiệm hữu hạn Cảnh Nguyễn với số lượng khoảng 15.000 mét khối, thu về số tiền gần 5 tỷ đồng.
Các đối tượng trên đã hợp thức hóa nguồn gốc tài sản bằng cách mua bán trái phép hóa đơn, sau đó đem bán cho công ty Vicosimex.
Tại khu công nghiệp Chu Lai, tỉnh.
cảnh nguyễn phạm văn hải tổng giám đốc công ty cổ phần đầu tư và phát triển nam quảng ngãi